Tạnh ráo hơn và nắng thì cũng đến sớm hơn. Nhiệt độ cao nhất trưa chiều nay được dự báo sẽ dao động trong khoảng 30 đến 33 độ.
Riêng tại khu vực Tây Bắc thì có nơi trên 35 độ và xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Tuy nhiên, theo nhận định của các chuyên gia thì quá trình tăng nhiệt tại các tỉnh thành miền Bắc sẽ không kéo dài lâu.
Vì khoảng từ ngày thứ Sáu ngày 21 tháng 4, khả năng sẽ lại có thêm một khối không khí lạnh từ phương Bắc di chuyển xuống nước ta.
Và khối khí này có thể kèm theo một rãnh mây rông.
Vì vậy những cơn mưa rào và rông được dự báo là sẽ quay trở lại cho các tỉnh thành Bắc Bộ.
Trước sự tranh chấp giữa khối khí nóng ẩm đang tồn tại với khí mát phía Bắc sẽ gây ra sự bất ổn định trong khí quyển.
Và dễ phát sinh ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như là tố lốc hay cả gió giật mạnh.
Do vậy, người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Cũng tương tự như miền Bắc thì hôm nay và ngày mai dưới tác động của vùng thấp nóng phía Tây.
Ở khu vực Trung Bộ, thời tiết chủ đạo ở đây sẽ là nắng nhiều.
Nắng sẽ có cường độ mạnh hơn và mang lại cảm giác oi nóng vào trưa chiều.
Nên nền nhiệt độ ở đây sẽ khá cao là 31 ba mươi bốn độ.
Tuy nhiên cũng khoảng từ chiều tối ngày 21 tháng 4 sang tới ngày 22 tháng 4.
Do ảnh hưởng của một khối không khí lạnh khuếch tán xuống phía nam.
Nên ở khu vực Trung Bộ khả năng sẽ chuyển nhiều mây và xuất hiện những cơn mưa rông dài rác.
Với các tỉnh thành phía Nam, trong hôm nay và ngày mai, thời tiết tại đây phổ biến ít mưa, ngày nắng nhiều.
Nhiệt độ trong ngày duy trì ở mức khá cao, ở Nam Bộ sẽ là 33 đến 36 độ.
Còn đối với khu vực Tây Nguyên sẽ là 31 đến 34 độ.
Khoảng sang ngày 22 tháng 4, thời tiết tại các tỉnh thành phía Nam khả năng là có xu hướng giảm nhiệt nhẹ.
Do thời tiết chuyển nhiều mây hơn, người dân thì có cảm giác dễ chịu sau một khoảng thời gian oi nóng và nắng nhiều kéo dài.
Trên biển trong những ngày tới, khu vực Biển Đông bao gồm cả hai huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Thời tiết ổn định, gió thịnh hành hướng Tây Nam đến Nam, cường độ cấp 3, cấp 4.
Sóng biển thấp dưới 1 mét và không hề có tình trạng biển động. Bà con ngư dân có thể yên tâm ra khơi.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.